Bộ Công Thương vừa chính thức công bố điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu với mức giảm ở tất cả các mặt hàng kể từ 15 giờ chiều nay, 11 tháng 11.
Sau khi thực hiện trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu, giá bán các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường như sau.
Xăng E5 RON 92 không cao hơn 13.885 đồng một lít, giảm 224 đồng một lít so với giá hiện hành.
Xăng RON 953 không cao hơn 14.701 đồng một lít, giảm 238 đồng một lít so với giá hiện hành.
Dầu diesel 0.05 S không cao hơn 10.838 đồng một lít, giảm 380 đồng một lít so với giá hiện hành.
Dầu hỏa không cao hơn 9.562 đồng một lít, giảm 155 đồng một lít so với giá hiện hành.
Dầu ma rút 180 cst 3.5 S.
Không cao hơn 11.091 đồng một kg, giảm 170 đồng một kg so với giá hiện hành.
Giá bán các mặt hàng xăng dầu chính thức áp dụng từ 15 h ngày 11 tháng 11 năm 2020.